Thưa quý vị, tuyến đường thuộc tỉnh lộ 7 kết nối giữa hai huyện Lắc và Krông Anna đã xảy ra tình trạng sạt lở sụt lún từ hồi tháng 10 năm 2023.
Nhưng đến nay vẫn chưa được khắc phục và sửa chữa. Điều này đã khiến cho người dân địa phương rất lo lắng vì không bảo đảm an toàn khi lưu thông qua đây.
Nhất là vụ thu hoạch lúa đông xuân cận kề, nhu cầu đi lại vận chuyển nông sản của bà con rất lớn.
Sau hơn nửa năm, tình trạng sạt lở, sụt lún mái ta luy nền đường tại khu vực này vẫn chưa được khắc phục.
Đây là tuyến đường thuộc dự án cải tạo, nâng cấp và kéo dài tỉnh lộ 7, có tổng mức đầu tư 70 tỷ đồng.
Với chiều dài hơn 12 km, do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Nghiệm thu hoàn thành vào tháng 12 năm 2021. Công trình hết thời gian bảo hành vào tháng 3 năm 2022.
Tại vị trí bị sạt lở, đơn vị quản lý đã tiến hành rào chắn vị trí hư hỏng bằng dây và bố trí các rọ đá để cảnh báo phương tiện và người tham gia giao thông. Tuy nhiên, không có đèn cảnh.
Buổi tối nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.